Một đường dây đánh bạc dưới hình thức sử dụng mạng internet cá độ bóng đá vừa bị công an tỉnh Hà Nam triệt phá.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Phạm Thị Hoa, Nguyễn Mạnh Hoạch cùng chú tại thành phố Phủ Lý và Nguyễn Văn Minh chú tại thị xã Duy Tiên.
Cơ quan công an xác định trong thời gian từ tháng 3 cho đến ngày 24 tháng 4, Hoa đã cung cấp trang cá độ bóng đá bóng88.com cho Hoạch để cung cấp cho Minh tham gia đánh bạc.
Bước đầu cơ quan công an xác định số tiền đánh bạc của các đối tượng lên đến hơn 10 tỷ đồng. Chị nhìn cho em với nhá.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can về tội đánh bạc và tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.